Thưa quý vị, theo quy định thì hành vi nhắn tin đe dọa, đập phá xe, ném bom xăng hay là đổ chất thải trước cửa nhà người khác là vi phạm pháp luật vì xâm hại tới sức khỏe, tài sản của công dân, xâm hại đến trật tự trị an của địa phương.
Và tùy theo mức độ hậu quả đã gây ra mà người vi phạm có thể bị pháp luật xử lý theo các hình thức khác nhau.
Tuy nhiên thì vì thiếu hiểu biết pháp luật, không ít thanh thiếu niên đã có những hành vi bộc phát, a dua theo bạn bè, cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Mới đây, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 6 đối tượng độ tuổi rất trẻ từ 14 đến 18 tuổi liên quan tới vụ ném bom xăng vào nhà dân.
Theo điều tra, do mâu thuẫn với Lê Nguyễn Hoàng Long, Thế Anh đã rủ nhóm bạn mang theo bom xăng, dao phay đến nhà Long rạng sáng ngày 7 tháng 5.
Thấy ô tô tải của ông Trần Quốc Khánh đậu trước nhà Long, nhóm của Thế Anh nghĩ là xe của đối phương nên dùng dao phay đập phá ném bom xăng gây cháy.
Khi ông Khánh mở cửa nhà, nhóm thanh thiếu niên đã bỏ chạy.

công an huyện tràng bom đã tạm giữ sáu đối tượng độ tuổi rất trẻ từ mười bốn đến mười tám tuổi liên quan tới vụ ném bong xăng vào nhà long dạng sáng ngày bảy tháng năm

công an huyện tràng bom đã tạm giữ sáu đối tượng độ tuổi rất trẻ từ mười bốn đến mười tám tuổi liên quan tới vụ ném bong xăng vào nhà long dạng sáng ngày bảy tháng năm